Với mục tiêu đổi mới phương thức phục vụ, lấy người dân doanh nghiệp làm trung tâm.
Lấy sự hài lòng của cá nhân tổ chức là thước đo chất lượng và hiệu quả phục vụ của chính quyền địa phương.
Sau hơn 4 tháng chuẩn bị thì mới đây tại thành phố Kon Tum.
Ubnd tỉnh Con Tum đã tổ chức lễ khai trương, chính thức đưa vào trung tâm phục vụ hành chính công vào hoạt động.
Trung tâm phục vụ hành chính công tỉnh Con Tum có 21 nhân sự với một phó giám đốc phụ trách.
Và ba bộ phận chuyên môn nghiệp vụ được đầu tư hệ thống thông tin một cửa điện tử.
Với nhiều trang thiết bị ứng dụng hiện đại, trở thành đầu mối một cửa cấp tỉnh.
Thực hiện liên kết việc tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả giải quyết 1.170 thủ tục hành chính.
Thuộc thẩm quyền của các cơ quan cấp tỉnh và một số thủ tục của công an tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đặt mục tiêu đến đầu tháng 9 năm 2019.
Toàn bộ 1.402 thủ tục hành chính cấp tỉnh đều được tiếp nhận và trả kết quả tại trung tâm.
Công chức, viên chức làm việc tại trung tâm được quán triệt và thực hiện tốt 4 xin là.
Xin chào, xin lỗi, xin cảm ơn và xin phép.
Bốn luôn là luôn mỉm cười, luôn nhẹ nhàng, luôn lắng nghe và luôn giúp đỡ.